Thời tiết bất thường tại Đắk Lắk nên bệnh tay chân miệng phát sinh rất đáng lo ngại.
Trước tình hình này, người dân cần quan tâm và có các biện pháp phòng ngừa hiệu quả.
Chị Nguyễn Thị Lan Hương ở phường Khánh Xuân, thành phố Buôn Ma Thuột.
Có con trai 3 tuổi bị mắc bệnh tay chân miệng đã nhập viện hơn 2 ngày nay.
Trước đó cháu bé có các triệu chứng phát bệnh nặng như sốt, nổi mụn nước quanh vòm miệng.
Chị đã đem con đến bệnh viện để khám và được điều trị. Chơi cũng không được ngoan, rồi khóc quấy, sốt, rồi có những cái triệu chứng mà mình thấy là theo dõi nhưng mà thêm có cái hiện tượng là nổi bong bóng thì mình cho lên.
Bệnh tay chân miệng tập trung nhiều nhất tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Huyện Chư Mờ Ga và Buôn Đôn.
bệnh tay chân miệng tập trung nhiều nhất tại thành phố buôn mật thuật
Có những đợt cao điểm thì cái số lượng bệnh nhân tay chân miệng mà nằm trong nội viện đến khoảng 40 bệnh nhân.
Đa phần thì vào viện trong tình trạng độ 2A trở lên.
Và đối với những trường hợp này thì là những trường hợp cần phải theo dõi kỹ.
Để tránh các cái vấn đề bệnh nặng có thể xảy ra, đặc biệt là các biến chứng chuyển độ của bệnh tay chân miệng.
Trước diễn biến phức tạp của bệnh tay chân miệng, Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk đã chỉ đạo trung tâm y tế các địa phương.
Tập trung chữa trị bệnh tay chân miệng.
Đẩy mạnh công tác truyền thông về phòng chống dịch bệnh đến người dân, phát hiện sớm, kịp thời xử lý triệt để từng ca bệnh, ổ dịch.
Các đơn vị trong ngành y tế tại các địa phương phối hợp chặt chẽ với ngành giáo dục và các ngành liên quan.
Tăng cường kiểm tra, giám sát tình hình dịch bệnh tay chân miệng tại trường mầm non, xã, phường, thôn, buôn và hộ gia đình.
Hiện nay là bệnh tay chân miệng là cái bệnh mà chưa có vaccine và cũng không có thuốc điều trị đặc hiệu.
Do vậy thì thứ nhất là phải phòng tránh tốt. Hiện nay chúng ta đã đang tập trung vào cái vấn đề truyền thông cho bà con.
Và đặc biệt cho những trường học có các biện pháp vệ sinh trường lớp, vệ sinh trẻ, đặc biệt trong đó là cái việc mà rửa tay.
Bằng xà phòng trước khi ăn và sau khi đi vệ sinh là cái quan trọng nhất. Thứ hai nữa là tập trung vào cái việc giám sát.
Các ca bệnh và các ổ dịch để chúng ta tiến hành xử lý tại chỗ các ổ dịch đó. Thứ ba nữa là tập trung cho công tác điều trị.
Thì chuẩn bị các trang bị thuốc men không để cho các trường hợp bệnh.
Nó làm nặng bệnh thêm, mà cố gắng làm sao để trong tháng này và tháng sau là làm sao để giảm được bệnh càng sớm càng tốt.
Và phấn đấu là không để xảy ra bệnh nhân bị tử vong.
Đến thời điểm hiện nay, tỉnh Đắk Lắk có khoảng gần 1.300 ca mắc bệnh tay chân miệng, tăng hơn 500 ca so với cùng kỳ năm 2000.
Để phòng chống bệnh tay chân miệng cho trẻ, biện pháp tốt nhất vẫn là vệ sinh cho trẻ trong ăn uống, ngăn chặn virus tấn công qua đường tiêu hóa.
Đặc biệt là ở trẻ nhỏ, cho trẻ rửa tay.
Bằng xà phòng sau khi tiếp xúc với đồ chơi.